Vâng, thưa quý vị và các bạn, như vậy là dịch bệnh đang có diễn biến rất phức tạp tại nhiều địa phương.
Và đây là giai đoạn rất khó khăn, cả hệ thống chính trị phải căng mình chống dịch.
Ngay khi bắt đầu cuộc chiến này thì chính phủ đã kêu gọi nhân dân nâng cao ý thức trách nhiệm.
Đồng hành, chia sẻ khó khăn cùng với chính phủ.
Thành công hay thất bại đều phụ thuộc rất lớn vào tinh thần đoàn kết của cả dân tộc trong lúc này.
Vâng, những ngày qua thì nhân dân khắp mọi miền Tổ quốc bằng sức lực của mình.
Đã có những việc làm ý nghĩa, đồng hành, chia lửa cùng với tuyến đầu chống dịch, hướng về các địa phương đang là tâm dịch.
Thế nhưng bên cạnh những hành động đẹp thì chúng ta cũng phải chứng kiến không ít những cá nhân.
Vì bản thân mà có những hành vi đáng lên án, cản trở, thậm chí là chống người thi hành công vụ.
Cùng theo dõi những câu chuyện mà cư dân mạng đang chia sẻ ngay sau đây.
Mạng xã hội đang chia sẻ đoạn clip ghi lại cảnh một người đàn ông đạp đổ bàn của nhân viên y tế.
Đang làm nhiệm vụ tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời có thái độ phản ứng gay gắt, quát tháo do lo sợ dịch bệnh.
Khi nhân viên y tế thực hiện việc lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 gần nhà của người đàn ông này.
Ngay khi được chia sẻ, đông đảo cư dân mạng đều bức xúc.
Và cho rằng đó là hành vi không thể chấp nhận được.
Nếu lo sợ dịch bệnh, có thể có ý kiến với tổ công tác.
Còn hành vi đạp đổ bàn, cản trở việc lấy mẫu xét nghiệm là đáng lên án.
Đặc biệt trong bối cảnh việc lấy mẫu xét nghiệm và truy vết.
Đang phải tiến hành rất khẩn trương, cấp bách tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các nhân viên y tế đang phải cố gắng rất lớn để có thể lấy mẫu, xét nghiệm, truy vết và khoanh vùng dịch.
Nếu không giúp đỡ thì cũng không nên cản trở.
Tổ công tác như vậy, hành vi thật đáng lên án.
Dù có là lý do gì đi chăng nữa, cũng không có quyền đạp đổ bàn.
Khiến hồ sơ, giấy tờ và mẫu bệnh phẩm văng tung tóe xuống mặt đường như thế.
Việc làm của cá nhân nhưng sẽ ảnh hưởng đến nhiều người khác.
Giai đoạn chống dịch khó khăn, ai cũng phải cố gắng một chút vì lợi ích chung.
Với nhân viên y tế, nếu không phải là những lời động viên.
Thì cũng không thể là những hành động quát tháo gây khó khăn như thế này.
Ngay sau khi đoạn clip được chia sẻ trên mạng xã hội.
Công an huyện Nhà Bè cũng đã xác minh và ra quyết định xử phạt 3 triệu đồng với người đàn ông này.
Vì đã có hành vi cản trở người thi hành công vụ theo điểm A khoản 2 điều 20 của Nghị định 167 NDCP của Chính phủ.
Cư dân mạng cho rằng cơ quan chức năng đã có sự vào cuộc rất kịp thời.
Và cần phải mạnh tay với những cá nhân gây ảnh hưởng tới công tác phòng chống dịch.
Nhiều bình luận còn cho rằng trong cuộc chiến chống dịch hiện nay.
Có những người sẵn sàng để các cơ quan chức năng chưng dụng phương tiện, nhà cửa khi cần thiết.
Hành động cản trở tổ y tế của người đàn ông này là biểu hiện của sự ích kỷ bản thân.
Việc xử phạt là thích đáng.
Thông tin về các vụ việc các đối tượng có hành vi chống đối, không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Liên tục được cư dân mạng chia sẻ trên mạng xã hội những ngày qua.
Mới đây, Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã.
Bắt giữ Nguyễn Tấn Thạch, sinh năm 1992, trú tại thôn Thượng Phú, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa.
Vì có hành vi chửi bới và dùng dao đe dọa các thành viên đang làm nhiệm vụ tại chốt phòng chống dịch COVID-19.
Chiều ngày 20 tháng 7, Công an huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng cũng bắt giữ đối tượng Trần Văn Hùng.
Sinh năm 1973, cư trú tại ấp An Hưng, xã An Thạnh Ba, huyện Cù Lao Dung về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 23 tháng 7.
Tin từ Công an thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định cho biết, đơn vị này vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Hoài Bin, sinh năm 1985, ngụ khu phố Công Thạnh, phường Tam Quan Bắc, thị xã Hoài Nhơn.
Về hành vi chống người thi hành công vụ khi khiêu khích và dùng tay đánh vào thành viên của tổ kiểm soát chống dịch.
Bình luận trước những thông tin này, đông đảo cư dân mạng cho rằng đây là những sự việc đáng buồn.
Một mặt cho thấy những áp lực, những khó khăn mà các lực lượng tuyến đầu.
đang phải đối mặt.
Bên cạnh đó cũng cho thấy thái độ coi thường pháp luật của nhiều cá nhân gây ảnh hưởng rất lớn tới công tác phòng chống dịch.
Cần phải xử phạt nghiêm để răn đe.
Thật đáng sợ, trong khi cả đất nước đang đồng lòng hướng về lực lượng tuyến đầu thì vẫn còn những kẻ chống đối.
Uy hiếp, xem thường pháp luật như thế này, việc truy cứu trách nhiệm hình sự là rất cần thiết.
Nhiều đối tượng đã phải lĩnh án tù vì hành vi chống người thi hành công vụ.
Vì vi phạm các quy định phòng chống dịch, vậy mà không lấy đó làm gương.
Chia sẻ với những khó khăn mà lực lượng tuyến đầu đang phải đối mặt mỗi ngày, không chỉ là nguy cơ lây nhiễm.
Mà còn phải đối mặt với những kẻ coi thường pháp luật chống đối, nên áp dụng mức xử phạt cao nhất để gian đe.
Cư dân mạng cũng liên tục chia sẻ thông tin về việc thành phố Hà Nội đã lập đường dây nóng nhận tin báo vi phạm quy định phòng chống dịch.
Xem đây là một kênh tư.
Tương tác rất hữu hiệu để nhân dân có thể phát huy vai trò giám sát, thông tin kịp thời tới chính quyền về những sai phạm trong công tác phòng chống dịch.
Việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch trong cộng đồng, nguy cơ tiếp xúc các ca bệnh xuất hiện trong cộng đồng, thông tin không đúng sự thật.
Đông đảo cư dân mạng cùng lan tỏa thông điệp, ý thức và trách nhiệm của mỗi người dân trong lúc này là vô cùng quan trọng.
Để cùng cộng đồng, chính quyền các cấp quyết tâm kiểm soát, ngăn chặn dịch bệnh.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về câu chuyện này?
Mỗi người dân cần làm gì để phát huy trách nhiệm của mình cùng cả hệ thống chính trị đẩy lùi dịch bệnh?
Hãy tương tác và chia sẻ ý kiến với chúng tôi trên fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
Và đừng quên, tích cực khai báo y tế thường xuyên giúp chính quyền sàng lọc, phát hiện ca bệnh không triệu chứng hay có.